hàm lượng calor trong dứa thấp nhưng lại có hàm lượng chất sinh dưỡng ấn tượng
Hoặc nướng, làm bánh. Hàm lượng calo trong dứa thấp nhưng lại có hàm lượng chất dinh dưỡng ấn tượng. Chỉ 165 g dứa đã chứa đầy đủ các chất dinh dưỡng.
Bao gồm lượng calo 83, chất béo 1,7 g, chất đạm 1 g, cáp 21,6 g, chất xơ 2,3 g, vitamin C 88% giá trị hàng ngày, vitamin B6 11% GV.
Dứa đặc biệt giàu vitamin C và mangan.
Trong đó, vitamin C cần thiết cho sức khỏe miễn dịch, hấp thu sắt, tăng trưởng và phát triển.
Trong khi đó, mangan cung cấp các khả năng đặc tính chống oxy hóa và hỗ trợ tăng trưởng và trao đổi chất.
Các chất chống oxy hóa giúp ngăn chặn quá trình oxy hóa trong cơ thể.
Có thể hỗ trợ ngăn ngừa chứng viêm và các bệnh mãn tính khác.
Dứa cũng chứa các vi chất dinh dưỡng khác như đồng, thiamin và vitamin B6.
B6 rất cần thiết cho sự trao đổi chất lành mạnh.
Dứa cung cấp cho cơ thể một lượng vitamin B lành mạnh, bao gồm thiamin, niacin, B6.
Những chất dinh dưỡng rất quan trọng để hình thành các tế bào hồng cầu mới.
Mang oxy đến cho các cơ quan và mô của cơ thể.
Theo bác sĩ Hoàng Xuân Đại, quả dứa không những dùng làm thức uống giải nhiệt trong ngày nóng nực.
Mà còn giúp chữa được viêm thận, viêm phế quản và tiêu chảy.
Đối với sức khỏe, dứa có rất nhiều lợi ích với sức khỏe.
Dứa giúp chống lại chứng viêm.
Bromelain, một loại enzyme tiêu hóa trong dứa, có đặc tính chống viêm và giảm đau.
Điều này đặc biệt có lợi khi cơ thể bị nhiễm trùng như viêm xoang hoặc chấn thương như bong gân hoặc bỏng.
Nó cũng giúp làm giảm các cơn đau khớp của bệnh viêm xương khớp.
Vitamin C trong nước ép dứa cũng giữ cho mức độ viêm ở mức thấp.
Mặc dù cơ thể cần phải có phản ứng viêm để chống lại bệnh tật.
Nhưng quá nhiều tình trạng viêm nhiễm trong cơ thể, đặc biệt là trong thời gian dài, có thể dẫn đến các tình trạng như ung thư.
Sức mạnh chống viêm trong bromelain có thể giúp chống lại chứng viêm và có thể ngăn chặn sự phát triển của một số khối u.
Mặc dù ăn nhiều dứa không phải là đảm bảo không bị ung thư, nhưng ăn nhiều trái cây và rau quả nhiều màu sắc, bao gồm cả dứa, là một cách tốt để giúp hỗ trợ ngăn ngừa ung thư và các tình trạng sức khỏe khác.
Lợi ích thứ hai, dứa giúp hỗ trợ tiêu hóa.
Đây là một lý do khác để khiến dứa trở thành món tráng miệng tốt cho nhiều người.
Dứa chứa một lượng đáng kể chất xơ, giúp tiêu hóa tốt hơn.
Nó cũng chứa bromelain, được cho là có tác dụng hỗ trợ tiêu hóa.
Điều này đặc biệt hữu ích với những người bị suy tuyến tụy, là tình trạng tuyến tụy không thể tạo ra đủ các enzym tiêu hóa mà cơ thể cần thiết.
Ngoài ra, dứa còn hỗ trợ giảm đau khớp.
Khả năng chống viêm của bromelain trong dứa có thể giúp giảm đau cho người bị viêm xương khớp.
Nếu bị đau khớp do viêm xương khớp, hãy thử thêm dứa vào chế độ ăn uống.
Tuy nhiên, đây chỉ là những hành động bổ sung, người bệnh vẫn phải dùng thuốc.
Hoặc nếu cần thay đổi liều lượng, cần phải có sự tư vấn của bác sĩ.
Dứa giúp ngăn ngừa cảm cúm.
Dứa chứa nhiều vitamin có lợi cho sức khỏe, có khả năng tăng cường hệ miễn dịch, giúp cơ thể có sức đề kháng để chống lại bệnh tật.
Ngay cả khi bạn đang ốm, có những triệu chứng như ho, cảm cúm.
Dứa và các thức uống từ dứa cũng có thể thay thế cho thuốc, giúp bạn mau khỏe.
Lợi ích thứ năm của dứa, sức khỏe tim mạch.
Hàm lượng chất xơ, kali và vitamin C trong dứa.
Đều thúc đẩy sức khỏe tim mạch.
Trong một nghiên cứu, những người tiêu thụ 4.069 mg kali mỗi ngày.
Giảm nguy cơ tử vong do bệnh tim, thiếu máu cục bộ khi so sánh với những người tiêu thụ ít kali hơn.
Đặc biệt, dứa còn giúp làm đẹp da.
Vitamin C có trong dứa có tác dụng chống oxy hóa và làm chậm quá trình lão hóa.
Quả dứa còn có tác dụng dưỡng da hiệu quả.
Nhờ dồi dào hàm lượng alpha hydroxide acid, một thành phần quan trọng trong các loại kem chống nhăn.
Giúp tẩy tế bào da chết và góp phần tái tạo tế bào da mới.
Khi được ăn ở dạng tự nhiên hoặc bôi tại chỗ.
Có thể giúp chống lại tổn thương da do ánh sáng mặt trời và ô nhiễm.
Giảm nếp nhăn và cải thiện kết cấu da tổng thể.
Vitamin C cũng đóng một vai trò quan trọng trong việc hình thành collagen, hệ thống hỗ trợ của da.
Theo bác sĩ Đặng Thị Ánh, Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên.
Một chế độ ăn uống nhiều trái cây và rau quả sẽ là rất tốt cho những người đang thực hiện mục tiêu giảm cân.
Có thể thêm dứa vào thực đơn trong chế độ ăn kiêng.
Vì các enzym của nó có thể giúp đốt cháy chất béo.
Là trái cây chứa lượng calo ít.
Dừa có tác dụng trong việc giảm cân và chống lại tích tụ chất béo trong cơ thể.
Ăn dứa sẽ tạo cảm giác no lâu, giảm cảm giác thèm ăn.
Chất xơ có trong dứa sẽ giúp thúc đẩy quá trình chuyển hóa năng lượng.
Chống lại việc tích tụ chất béo trong cơ thể.
Mặc dù có những lợi ích tuyệt vời như vậy.
Tuy nhiên, vẫn có những đối tượng không nên ăn dứa.
Đó là những người có cơ địa dị ứng.
Trong quả dứa có men bromelin.
Là một loại enzym có chức năng thủy phân protein.
Được sử dụng để điều trị rất nhiều các bệnh khác nhau.
Nhưng rất nhiều người dị ứng loại men này.
Sau khi ăn dứa từ 15 phút hoặc lâu hơn.
Bromelain kích thích cơ thể sinh ra các histamine.
Làm xuất hiện các triệu chứng đau quặn bụng từng cơn.
Có thể lợm giọng, buồn nôn, nổi máy đay, ngứa ngáy và khó chịu.
Môi tê dại, nặng hơn là khó thở.
Những trường hợp này hay gặp và diễn tiến nặng.
Ở những bệnh nhân có tiền sử cơ địa dị ứng như mề đay.
Viêm da cơ địa, viêm mũi dị ứng, hen phế quản.
Đối tượng không nên ăn dứa tiếp theo.
Đó là người bệnh đái tháo đường.
Dứa có hàm lượng đường cao, cung cấp nhiều năng lượng.
Nếu ăn nhiều sẽ có nguy cơ bị thừa cân béo phì.
Nếu người mắc bệnh đái tháo đường muốn ăn dứa.
Cần phải hỏi ý kiến của bác sĩ điều trị.
Bên cạnh đó, người bệnh tăng huyết áp cũng không nên ăn dứa.
Người bệnh tăng huyết áp cũng là một trong những đối tượng nên hạn chế ăn dứa.
Người có tiền sử tăng huyết áp.
Khi dùng nhiều dứa sẽ gây hiện tượng nóng bừng mặt, đau đầu và choáng váng.
Bệnh nhân bị viêm răng, lở loét khoang miệng cũng không nên ăn dứa.
Chất glucosid trong dứa có tác dụng kích thích mạnh với niêm mạc miệng, thực quản.
Khi ăn quá nhiều dứa còn khiến tê bì ở lưỡi, cổ họng.
Người khỏe mạnh cũng không nên ăn quá nhiều dứa cùng một lúc.
Người bị bệnh dạ dày, viêm loét dạ dày.
Người bệnh dạ dày không nên ăn nhiều dứa, chỉ nên ăn một miếng rất nhỏ.
Dứa chứa nhiều acid hữu cơ và một số enzim làm tăng viêm loét dạ dày.
Cuối cùng, những người dễ bốc hỏa cũng không nên ăn dứa.
Nhiều người sau khi ăn dứa xong, khoảng từ 30 phút đến 1 giờ thấy mệt mỏi, khó chịu, ngứa dữ dội khắp người.
Ngay sau đó thì cảm thấy nóng bừng và nổi mẩn.
Đây là hiện tượng bốc hỏa.
Đối với những người đã bị một lần rồi, càng phải cẩn trọng khi ăn dứa.
Tốt nhất là nên ăn ít để thăm dò.
Lưu ý, không nên ăn dứa với sữa và các sản phẩm từ sữa.
Kể cả sữa chua, khi ăn cùng lúc với dứa sẽ làm giảm tác dụng dinh dưỡng của sữa.
Ăn sữa cùng dứa còn tạo phản ứng các chất trong dứa với protein trong sữa.
Tạo thành chất khó tiêu, gây đau bụng hoặc tiêu chảy.
Protein trong sữa và acid trái cây trong dứa kết hợp với nhau.
Sẽ làm protein đông đặc, gây khó chịu và khó tiêu.
Dứa và củ cải khi ăn cùng nhau sẽ phá hủy vitamin C, giảm các chất dinh dưỡng khác.
Ăn dứa với củ cải sẽ làm ức chế chức năng tuyến giáp, gây biếu cổ.
Vì vậy, bệnh nhân bị rối loạn chức năng tuyến giáp.
Đặc biệt lưu ý không nên ăn dứa cùng củ cải.
Cách bảo quản dứa.
Khi đã chọn được quả dứa ngon, bảo quản không đúng cách có thể làm hỏng trái cây.
Dưới đây là cách để giữ cho dứa thơm ngon.
Hầu hết dứa có thể để ở nhiệt độ phòng trong khoảng 2 ngày.
Tránh ánh nắng trực tiếp và các nguồn nhiệt.
Trong tủ lạnh, đặt cả một quả dứa chưa cắt vào tủ lạnh có thể bảo quản được 5 ngày.
Tuy nhiên, sau khi cắt xong, bảo quản dứa mới cắt trong một ít nước ép của nó.
Và đặt hộp kín, bảo quản tối đa 5 ngày.